hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
21 ca. Phân bố 5 ca cộng đồng theo quận huyện: Hoàng Mai 1 ca, Phú Xuyên 1 ca, Thanh Xuân 3 ca. Phân bố 5 ca tại cộng đồng theo chùm, chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng 3 ca, chùm sàng lọc cộng đồng.